Theo văn bản mới nhất của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh trong chiều nay.
Ngoài công tác cấp cứu, lực lượng phòng chống dịch thì chỉ có lực lượng vệ sinh môi trường.
Điện lực, ứng cứu thông tin, chở hàng hóa thiết yếu, cửa hàng xăng dầu.
Cơ quan truyền thông báo chí được phép ra đường sau 18 giờ.
Mặc dù đang áp dụng chỉ thị 16 tăng cường, nhưng những ngày gần đây trên nhiều tuyến đường.
Của thành phố Hồ Chí Minh vẫn có rất đông người dân ra đường, trong số đó đa phần là người giao hàng.
Đây là lực lượng cầu nối quan trọng trung chuyển hàng hóa, thực phẩm đến tay người dân.
Thế nhưng để siết chặt quy định hạn chế việc người dân ra đường không cần thiết.
Lực lượng chức năng đã kiểm soát nghiêm hoạt động giao hàng của các shipper.
Nhằm ngăn ngừa nguy cơ lây lan dịch bệnh. Cái này là cái gì? Mặt hàng này là mặt hàng gì em? Mặt hàng thiết yếu là lương thực thực phẩm ha, rồi thiết bị y tế nha. Chứ còn mấy cái này là cái gì? Cái này ở gì đâu phải lương thực thực phẩm, đâu phải thiết bị y tế đâu mà em đi giao. Chỉ là công nhân thôi, chị em chỉ làm theo quy định của trên công ty.
Trong ngày 26 tháng 7, tại các chốt kiểm soát, lực lượng công an tp Hcm đã xử lý vi phạm hành chính.
Nhiều trường hợp tài xế xe ôm công nghệ, người giao hàng ra đường không có lý do chính đáng.
Không có giấy xác nhận của công ty, giao các mặt hàng không thiết yếu và tuyên truyền buộc quay đầu xe.
Khi mà mình nhận được thông tin từ khách hàng thì mình sẽ gọi điện thoại lại thử xác nhận thử là.
Nguồn hàng như thế nào, thực phẩm hay là cái gì. Còn nếu mà thư từ hàng hóa khác mà thực phẩm.
Yếu thì mình sẽ hủy.
Trên thực tế, nhiều nhân viên giao hàng vẫn chưa chấp hành nghiêm chỉ thị 16 tăng cường.
Của tp hcm khi vận chuyển các mặt hàng không thiết yếu. Bên cạnh đó vẫn xảy ra tình trạng.
Người dân lợi dụng mặc đồng phục của nhân viên giao hàng để lưu thông trên đường.
Không tuân thủ công tác phòng chống dịch bệnh.
Kiểm tra, ngăn chặn là không để là những người dân mà ra đường là không có khi không cần thiết.
Mà hiện nay đặc biệt là những cái số shipper là lưu thông là rất là cao.
Cho nên là đội giao thông cũng quyết tâm là kiểm tra từng chiếc.
Nếu đủ điều kiện thì cho qua, không điều kiện thì kiên quyết lập biên bản.
Là lực lượng đóng vai trò quan trọng để kết nối trung chuyển thực phẩm cho người dân trong giai đoạn giãn cách.
Do vậy, tp hcm cần sớm có văn bản hướng dẫn cụ thể quy trình đăng ký hoạt động.
Cũng như giấy tờ cần mang theo cho các shipper, tạo điều kiện cho đội ngũ shipper vừa có thêm công việc.
Thu nhập cũng như là một phương án để giúp bà con hạn chế ra đường.
Thưa quý vị, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Nguyễn Thành Phong yêu cầu người dân không ra khỏi nhà.
Từ 18 h ngày hôm trước đến 6 h sáng ngày hôm sau, bắt đầu từ ngày 26 tháng 7.
Tất cả các hoạt động trên địa bàn thành phố đều phải tạm ngưng hoạt động.
Trừ trường hợp cấp cứu và các trường hợp phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh.
18 giờ đêm nay sẽ giãn cách thì em thấy như vậy là cần thiết, phải làm biện pháp mạnh.
Chỉ chở lương thực thực phẩm thôi. Tụi em không ra đường luôn, là chạy tới 6 giờ là tắt app đi về hết.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tp Hcm cho biết, hiện nay tình hình dịch bệnh diễn biến khó lường.
Trong đó có nguyên nhân từ việc không thực hiện nghiêm việc giãn cách của một số bộ phận người dân.
Vẫn còn nhiều người ra đường mà không thực sự cần thiết.
Những trường hợp này sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định.